Cho những năm trở lại đây thì có thể nói là mức 8 đến 10% là mức mà chúng ta có thể là nói rằng là một cái mức thị trường đang phát triển ở ngưỡng ổn định. Trái lại, nguồn cung căn hộ dịch vụ hiện nay chưa thực sự tương xứng với tiềm năng của thị trường. Các dự án căn hộ dịch vụ chất lượng tập trung chủ yếu tại các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng.
Trong khi nhu cầu cho sản phẩm này trải khắp các khu công nghiệp trên cả nước.
Bao gồm cả các tỉnh lân cận như Bình Dương, Long An, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Hà Nam. Cái sản phẩm nó sẽ rất là hấp dẫn, nhưng vì hiện nay do cái.
Cho cái loại hình dịch vụ đó nó còn hạn chế thì mới chỉ phát triển ở cái phân khúc cao cấp, căn hộ dịch vụ cao cấp. Còn cái căn hộ dịch vụ cho cái người thu nhập trung bình thì chúng ta chưa có.
Ngoài ra, tính đến quý 4 năm 2017, trong 125 quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư tại Việt Nam, Hàn Quốc dẫn đầu.
Tiếp theo là Nhật Bản, Singapore, Đài Loan.
Tương ứng, theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong năm 2015, trong 74 quốc gia đang làm việc tại Việt Nam, 58.
Là người châu Á, gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Malaysia và Đài Loan.
Nhưng chất lượng dịch vụ hiện tại chưa đáp ứng được nhu cầu của các nhóm khách hàng.
Lớn như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Chúng tôi có nghiên cứu thị trường của khu vực này.
Thì được thấy là các cái khu căn hộ dịch vụ mà dành cho người Nhật.
Và để cho người Nhật có thể yên tâm mà sinh sống thì vẫn còn ít.
Trong khi đó thì với cái tình hình và xu hướng đầu tư là các doanh nghiệp Nhật.
Thì đang đầu tư mạnh vào khu vực này trong tương lai.
Nên là chúng tôi quyết định là đầu tư vào hình thức căn hộ dịch vụ cho thuê.
Dịch vụ cho thuê không phải là một loại hình dễ đầu tư.
Vì việc thu hồi vốn đối với loại hình này chậm hơn so với xây nhà để bán.
Và phải là các doanh nghiệp có năng lực mới có thể tham gia vào thị trường này.
Từ quan điểm của nhà đầu tư thì chúng tôi hiểu được rằng là đầu tư vào cái mảng căn hộ để bán.
Thực ra thì có thể là nó là một bước đi đơn giản hơn và dễ đầu tư hơn.
Tuy nhiên thì chúng tôi lại nhận thấy là cái thị trường căn hộ cho thuê của Hà Nội.
Dành cho đối tượng là người Nhật và các người nước ngoài sinh sống làm việc Việt Nam.
Thì vẫn còn khá là ít, cho nên là hiện tại là khách đang có nhu cầu. です が 私たちは そ ういう
Nên chúng tôi đầu tư vào mảng này.
Có thể thấy chỉ tính riêng tại Hà Nội và các tỉnh lân cận đã có hơn 70 khu công nghiệp.
Tuy nhiên, thị trường mới ghi nhận một số lượng dự án căn hộ dịch vụ hạn chế.
Với một vài thương hiệu điều hành quốc tế.
Quy mô hiện tại của các thương hiệu này tại Hà Nội cho thấy mức độ phát triển.
Của thị trường căn hộ dịch vụ tại Hà Nội chưa thực sự tương xứng với tiềm năng.
Khi so sánh với quy mô trong khu vực và thế giới.
Chúng ta nghiên cứu đưa ra chính sách để thu hút cái nguồn lực đầu tư vào.
Cho phân khúc căn hộ cho thuê giá bình dân thì chả ai sẽ tham gia.
Thì tham gia không thu hồi vốn, không được cái lợi ích gì cả.
Thì chắc chắn là sẽ nhu cầu thì rất lớn nhưng sẽ vẫn bị tình trạng như hiện nay.
Ngoài ra, một xu hướng khác là sự ra đời của các sản phẩm lai tạo.
Giữa căn hộ dịch vụ và khách sạn hay condotel tại thị trường du lịch.
Những hướng đi này mở ra nhiều cơ hội cải thiện tình hình hoạt động.
Và phát triển hơn nữa cho sản phẩm căn hộ dịch vụ tại Việt Nam.
Vấn đề đặt ra là liệu các chủ đầu tư và các đơn vị điều hành.
Có đủ nhanh nhạy để tận dụng cơ hội, nắm bắt và đón đầu xu hướng được hay không? Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin về một số dự án bất động sản đáng chú ý. Cuối tháng 7 vừa qua tại Hà Nội, Công ty Cổ phần Tập đoàn Tiến Bộ đã tổ chức buổi hội thảo cơ hội đầu tư và sở hữu căn hộ cao cấp dịch vụ Condotel Tebeco Riverside Thái Nguyên. Khu đô thị Tebeco Riverside nằm ven bờ sông Cầu, tại vị trí giữa
Trung tâm thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên có hệ thống giao thông thuận lợi cùng cơ sở hạ tầng hoàn thiện.
Theo đó, condotel tại khu đô thị gồm các căn hộ được lắp đặt đầy đủ nội thất.
Đồ gia dụng giống như những khách sạn cao cấp.
Khu đô thị cung cấp trên 2.000 căn hộ đáp ứng nhu cầu ở cho hàng chục nghìn người.
Mới đây, công ty cổ phần bất động sản Linh House miền Trung đã tổ chức sự kiện.
Cơ hội đầu tư đất biển miền Trung tại thành phố Quảng Ngãi.
Nhằm giới thiệu dự án đất nền ven biển là Phú An Khang.
Dự án Phú An Khang là khu đô thị trung tâm trong vài năm tới.
Kèm theo đó với những điểm thu hút đặc biệt của khu đô thị Phú An Khang.
Như giáp liền với ba cây cầu kinh tế trọng điểm Cửa Đại, Trà Khúc.
Nghĩa An đang hình thành giúp cho giao thương thuận lợi.
Các tiện ích nội khu chỉ có tại Phú An Khang như hai hạng mục công viên.
Với quy mô 6 hectare, hệ thống shop house, biệt thự, nhà phố phức hợp.
Đã khiến các vị trí đất nền thuộc dự án có sức hút mạnh mẽ với giới đầu tư.
Rõ ràng có thể thấy sự phát triển của loại hình căn hộ dịch vụ cho thuê.
Tại Việt Nam đang chưa tương xứng với tiềm năng của loại hình này.
Và trong bối cảnh như vậy thì những mô hình xây dựng căn hộ cho thuê.
Hướng tới một trong những đối tượng khách hàng thuộc các quốc gia.
Đang đứng đầu trong việc đầu tư FDI là một hướng đi đúng và mang lại hiệu quả.
Sau đây là ghi nhận tại một mô hình như vậy, mời quý vị cùng theo dõi.
Anh Keisuke Kikuchi đã có một năm sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Nhưng anh chưa hài lòng với bất cứ khu căn hộ dịch vụ.
Cho thuê nào trước đây mà mình đã từng ở.
Cho đến khi chuyển vào sống tại dự án căn hộ dành cho người Nhật này.
Lý do tôi lựa chọn dự án này là bởi ở đây rất gần chỗ làm của tôi.
Và tôi cảm thấy yên tâm khi sống ở đây.
Khu nhà trước đây tôi ở, họ không thể hỗ trợ tôi bằng tiếng Nhật.
Mà vốn tiếng Anh của tôi không tốt nên tôi rất khó khăn. 英 語 で喋らな け れ ばいけな い
Trong việc đưa ra các yêu cầu của mình và cũng không được đáp ứng chúng.
Một cách tối ưu nhất. Ở đây tôi có thể giao tiếp với nhân viên.
Bằng tiếng Nhật và có nhà hàng rất ngon.
Hàng sáng còn có dịch vụ ăn sáng nữa nên tôi cảm thấy rất yên tâm.
Và thoải mái khi sống ở đây.
Quả thật là với một người sống một mình.
Thì nhu cầu về chỗ ở tiện nghi và đồ ăn tốt đang là yếu tố cần.
Khi lựa chọn thuê tại một dự án căn hộ dịch vụ.
Tính đến quý 4 năm 2017, trong 125 quốc gia, vùng lãnh thổ đầu tư.
Tại Việt Nam, Hàn Quốc dẫn đầu, tiếp theo là Nhật Bản.
Với 1.753 doanh nghiệp và tính đến tháng 10 năm 2017 đã.
Có 17.266 người Nhật đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Như vậy, có thể thấy nhu cầu về nhà ở của đối tượng khách hàng này là rất lớn.
Tôi thì bắt đầu là tìm hiểu về thị trường từ năm ngoái.
Trong khoảng nghiên cứu từ năm ngoái đến nay thì chúng tôi thấy được là.
Các cái căn hộ dịch vụ cho thuê nổi tiếng và kinh doanh tốt ở Hà Nội.
Có công suất khoảng trên 80%. で、平成の 感想は だいぶ 美味しい と 思うんです けれども、 Còn dự án của chúng tôi thì sau khi khai trương được 2 tuần.

Đây là một trong số ít các dự án căn hộ dịch vụ cho thuê hướng tới khách hàng là người Nhật.
Với những thiết kế phù hợp với phong cách sống và sinh hoạt dành cho đối tượng khách hàng tương đối kỹ tính này.
Các chuyên gia cũng nhận định tiềm năng phát triển của căn hộ dịch vụ ở Việt Nam là rất lớn.
Và để phát triển hơn loại hình này thì từ phía các chủ đầu tư cần tích cực đàm phán hơn nữa.
Với các nhà điều hành để sớm định vị sản phẩm của mình.
Xác định khách hàng mục tiêu để đưa ra thiết kế và tiện ích phù hợp.
Có như vậy, những dự án xây dựng mới đạt được hiệu quả lấp đầy cao nhất.

Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.